Chiều ngày 1 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với bị cáo Nguyễn Minh Khải.
Cựu giám đốc Bệnh viện Mắt Tp Hcm và các đồng phạm về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hội đồng xét xử, căn cứ vào các tài liệu chứng cứ và lời khai của các bị cáo tại phiên tòa.
Có đủ cơ sở kết luận năm 2018, bị cáo Nguyễn Minh Khải với vai trò là giám đốc Bệnh viện Mắt Tp Hcm.
Đã thực hiện gói thầu mua sắm thủy tinh thể nhân tạo đơn tiêu năm 2018 để mua sắm vật tư phục vụ điều trị khám chữa bệnh.
Hành vi của bị cáo Nguyễn Minh Khải và các đồng phạm đã vi phạm luật đấu thầu, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền 14,2 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Khải 7 năm tù, Nguyễn Quốc Toản, nguyên trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức.
Chủ tịch Hội đồng đánh giá hàng mẫu, Phí Duy Tiến, nguyên phó giám đốc, tổ trưởng tổ thẩm định, Võ Thị Chính Nga, nguyên phó giám đốc, tổ trưởng tổ chuyên gia, mỗi bị cáo 3 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Chí Dũng, nguyên phó giám đốc, Nguyễn Đỗ Nguyên, nguyên trưởng khoa tổng hợp, Lương Ngọc Tuấn, nguyên phó trưởng khoa mắt, mỗi bị cáo 12 tháng 7 ngày.
Do thời hạn tạm giam bằng thời gian phải thi hành án, nên hội đồng xét xử tuyên trả tự do cho các bị cáo ngay tại tòa.
Bị cáo Phan Thị Bích Hạnh, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán, 1 năm 6 tháng tù.